Công an tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm và sử dụng công nghệ cao C50.
Bộ Công an phá thành công chuyên án 126B, bắt giữ ba đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet với số tiền khoảng 900 tỷ đồng.
Qua quá trình theo dõi, cơ quan công an xác định Trần Thế Hùng sinh năm 1979.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Vinh, quản lý tài khoản KX573 là tài khoản tổng đại lý chuyên tổ chức cá độ bóng đá trên trang mạng bóng88.com.
Ở tài khoản tổng đại lý này có 6 đại lý cấp dưới và có 45 con bạc lớn tại thành phố Vinh thường xuyên đánh bạc.
Tài khoản con bạc có số tiền đánh bạc lớn nhất là 6.299.311 điểm, tương đương khoảng 250 tỷ đồng.
Hoạt động cá độ bóng đá trong hệ thống này diễn ra từ năm 2014 đến nay với số tiền cá độ lên đến 900 tỷ đồng.
Ban chuyên án tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng cầm đầu là Trần Thế Hùng và các đối tượng Lê Hồng Trung sinh năm 1987, trú tại phường Bến Thủy.
Ngô Minh An sinh năm 1970, trú tại phường Trung Đô.
Khám xét nhà các đối tượng trên, cơ quan công an thu giữ hai máy tính xách tay, 5 điện thoại di động và nhiều tài liệu dữ liệu liên quan đến hành vi tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Công an Nghệ An cho biết các đối tượng bị công an bắt giữ đều đã có tiền án tiền sự.
Ngoài tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá, các đối tượng này còn lập hệ thống các cửa hàng cho vay tài chính, mua bán xe ô tô, cầm đồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.